Những ngày ngày nắng, đêm sương, nhiệt độ giữa ngày và đêm chênh lệch nhau đến chục độ.
Và điều này khiến cho không ít người bị mắc các bệnh về đường hô hấp.
Vâng ạ, người già và trẻ nhỏ thể trạng nhạy cảm đặc biệt lưu ý giữ ấm về đêm và sáng sớm.
Còn điểm tích cực đó là thời tiết tạnh ráo trong những ngày này.
Trong những ngày cuối tuần thì hoàn toàn là thuận lợi cho các chuyến đi chơi hay là các hoạt động ở ngoài trời.
Trung Bộ vẫn còn có mưa rải rác, trong khi đó thì Nam Bộ vào ngày hôm nay nắng gay gắt với mức UV cao.
Quý vị đừng quên là che chắn thật kỹ khi chúng ta phải đi ra ngoài trời.